Giá vàng tiếp tục lao dốc tại thị trường trong nước và thế giới.
Trong khi đó thì giá thịt lợn hơi thương phẩm tăng trở lại.
Đó là những thông tin giá cả thị trường đáng chú ý của ngày hôm nay.
Chiều ngày 11 tháng 8, giá vàng trong nước tiếp tục tuột dốc và lùi về mốc 55 triệu đồng một lượng.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC cho thị trường Hà Nội.
Ở mức 53,63 triệu đồng một lượng mua vào, bán ra 55,55 triệu đồng một lượng.
Giảm hơn 3 triệu đồng một lượng ở chiều mua vào và giảm 2,75 triệu đồng một lượng.
Ở chiều bán ra so với cuối ngày hôm qua.
Tập đoàn vàng bạc Phú Quý cũng niêm yết giá vàng SJC ở mức 54,5 triệu đồng một lượng mua vào.
Bán ra 56,1 triệu đồng một lượng.
Giá vàng thế giới đã tuột khỏi mốc 2.000 đô la Mỹ một ounce vào lúc đầu giờ chiều nay.
Quy đổi theo tỷ giá đô la Mỹ tại Vietcombank hôm nay, giá vàng trong nước hiện tương đương với giá thế giới.
Ngày 11 tháng 8, giá lợn hơi trên cả nước tiếp tục giảm từ 3.000 đồng.
Đến 4 đồng một kg, nhiều nơi đã xuống mốc 80 đồng một kg.
Tuy nhiên, giá thịt lợn đến tay người tiêu dùng lại có xu hướng tăng thêm.
Theo ghi nhận tại một số siêu thị, giá sườn non 252 đồng một kg, tăng 28 đồng một kg.
So với 2 ngày trước, thịt ba chỉ ở mức 225 đồng một kg, tăng 25 đồng một kg.